Tại Hà Nội, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã tổ chức trao giải cuộc thi.
Tìm hiểu truyền thống 60 năm ngành kiểm sát nhân dân, thi viết chân dung cán bộ kiểm sát và bản lĩnh kiểm sát viên.
Đây là một trong số chuỗi hoạt động nhân kỷ niệm 60 năm ngày thành lập ngành kiểm sát nhân dân.
Sau lễ phát động, ban tổ chức đã nhận được hơn 7.000 bài dự thi cho cả hai cuộc thi.
Nhiều tác phẩm được thiết kế độc đáo, nhiều bài viết ấn tượng về ngành kiểm sát nhân dân.
Được gửi dự thi từ nhiều vùng miền của Tổ quốc.
Trên cơ sở kết quả chấm giải của hội đồng trung khảo, ban tổ chức quyết định trao 60 giải các loại.
Cho cuộc thi tìm hiểu truyền thống 60 năm ngành kiểm sát nhân dân, 25 giải cho cuộc thi viết chân dung cán bộ kiểm sát và bản lĩnh kiểm sát viên.